Dự báo dịp Tết Nguyên đán năm 2018, lượng thịt lợn gà tiêu thụ ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ gia tăng.
Để đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm cho người tiêu dùng, các cơ quan chức năng thành phố Hồ Chí Minh đang tăng cường kiểm tra.
Kiểm soát việc vận chuyển, giết mổ và mua bán thịt gia súc, gia cầm.
Trong dịp Tết Nguyên đán, dự kiến mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiêu thụ khoảng 11.000 con lợn và 80.000 con gà vịt.
Tuy nhiên, thành phố chỉ có khả năng cung cấp khoảng 25% lượng thịt gia súc, gia cầm cho người tiêu dùng.
Số còn lại phải nhập từ các tỉnh thành khác trong khu vực.
Các cơ quan chức năng của thành phố đang tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát việc vận chuyển, giết mổ và mua bán thịt gia súc, gia cầm.
Bên cạnh 4 trạm kiểm dịch động vật cố định tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Tri cục Chăn nuôi Thú y thành phố cũng phối hợp phòng cảnh sát môi trường, công an thành phố và Ủy ban nhân dân các quận huyện tăng cường.
Công tác kiểm tra kiểm soát tại các lò giết mổ gia súc, gia cầm và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm như giết mổ lậu, bơm nước tạp chất và tiêm thuốc an thần cho lợn.